Nhằm tiếp tục tăng cường an toàn giao thông và nâng cao hiệu quả khai thác của tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải về việc sử dụng một phần vốn dư của dự án.
Vốn do ngân hàng ADB tài trợ để thực hiện một số hạng mục bổ sung.
Tổng chiều dài đoạn tuyến mở rộng là khoảng 25 km, trong đó chính tuyến là 19,9 km và vớt nối 5,1 km.
Thi công nối dài các cống chui dân sinh và các hạng mục phụ trợ khác với tổng kinh phí được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt khoảng 740 tỷ đồng.
và thời gian hoàn thành trước ngày 1 tháng 7 năm 2017.
Sau khi đưa vào sử dụng giai đoạn 1, có 96% xe tải nặng và 79% xe con lưu thông trên quốc lộ 70.
Đã chuyển dịch sang lưu thông trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Giúp giảm 85% số vụ tai nạn trên các tỉnh lộ và 95% số vụ tai nạn dẫn đến tử vong trên các tỉnh lộ và quốc lộ lân cận.